Tại Đà Nẵng, mặc dù không nằm trong vùng trọng điểm của bão số 4, nhưng để bảo đảm an toàn cho người dân và tài sản do bão số 4 gây ra, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân và các ngành chức năng trên địa bàn Đà Nẵng đã triển khai nhiều phương án nhằm bảo đảm cho tàu thuyền và ngư dân về nơi trú ẩn an toàn.
Hiện Đà Nẵng đang có 127 tàu, thuyền của Đà Nẵng với hơn 1.180 lao động đang hoạt động trên biển. Trong đó có một tàu với 6 lao động đang hoạt động tại Vịnh Bắc Bộ, 77 tàu với 716 lao động đang hoạt động tại vùng biển phía Bắc và Tây quần đảo Hoàng Sa, 9 tàu với 91 lao động ở khu vực đảo Trường Sa. Tất cả các tàu thuyền của Đà Nẵng đều đã biết vị trí hướng di chuyển của bão.